Thưa quý vị, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội vừa có văn bản báo cáo Phó Thủ tướng Trần Lưu Quang.
Chủ tịch Ủy ban Quốc gia phòng chống AIDS, ma túy mại dâm.
Về vụ việc học viên đang cai nghiện ma túy bỏ trốn tại cơ sở cai nghiện ma túy tỉnh Sóc Trăng.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội cho biết, theo báo cáo từ Ủy ban Nhân dân tỉnh Sóc Trăng.
Một số học viên nghi ngờ các học viên khác báo với cán bộ quản lý về việc các đối tượng này sử dụng ma túy trong phòng.
Nên các đối tượng này đã đánh gây thương tích bốn học viên.
Cơ sở cai nghiện đã báo Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Sóc Trăng, Công an thành phố Sóc Trăng.
Làm việc với 45 học viên liên quan.
Quá trình làm việc, chiều ngày 24 tháng 2, một số học viên kích động các học viên khác chống đối lực lượng công an.
Lợi dụng tình trạng hỗn loạn, 191 học viên bỏ trốn khỏi cơ sở cai nghiện.
Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ ngăn chặn học viên bỏ trốn, có 3 cảnh sát cơ động bị thương.
Ngay sau khi xảy ra vụ việc, cơ quan chức năng tỉnh Sóc Trăng đã có mặt tại hiện trường.
Truy tìm các đối tượng và đề nghị gia đình vận động đưa các học viên tự giác trở lại cơ sở cai nghiện.
Đến hết ngày 26 tháng 2, số người cai nghiện bỏ trốn quay lại cơ sở cai nghiện và công an quản lý làm việc là 118 người.
Đề cập sâu hơn về nguyên nhân vụ việc trên, theo Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Việc quản lý, chữa trị, giáo dục, nắm bắt tâm lý của học viên tại cơ sở cai nghiện này còn nhiều hạn chế.
Học viên tham gia cai nghiện còn có tâm lý không hợp tác, một số đối tượng còn có hành vi chống đối.
Một phần do môi trường sống, sinh hoạt tại cơ sở chưa thực sự tốt.
Chính sách chế độ cho đội ngũ viên chức người lao động tại đây còn hạn chế.
Dẫn đến căng thẳng trong quản lý chữa trị cho người cai nghiện ma túy.